Thưa quý vị, đường dây làm giả hàng trăm bộ hồ sơ và giấy phép lái xe vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ đấu tranh triệt phá.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy mặc dù cơ quan chức năng đã nhiều lần cảnh báo, thậm chí là bắt giữ nhiều đường dây làm giả giấy phép lái xe.
Thế nhưng tình trạng trào bán giấy phép lái xe thời gian qua vẫn tồn tại và giao dịch mua bán vô cùng nhộn nhịp trên các trang mạng xã hội.
Những hành vi vi phạm này ẩn họa những hệ lụy khôn lường.
Bốn đối tượng trong đường dây đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ khởi tố về hai hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Gồm Hoàng Văn Đằng sinh năm 1995, Phạm Văn Vượng sinh năm 1994, Tống Xuân Duy và Cao Thị Hiền cùng sinh năm 2003 và đều có hộ khẩu thường trú tại xã Giao Tiến, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Thông qua mạng xã hội, các đối tượng đăng tải nội dung nhận làm giấy phép lái xe các hạng.
A1, A2, B1, B2 và luôn cam kết giấy phép lái xe thật 100%, thậm chí có cả mã QR. Đối với người dân là phải đăng ký theo đúng quy trình, nộp hồ sơ, đi thi lý thuyết, đi thi thực hành, sau đó mới được cơ quan chức năng cấp giấy phép lái xe, còn không có cơ quan nào là không phải đi thi mà được cấp, cho nên người dân phải lưu ý cái việc này. Và cái thứ hai hiện nay là chúng tôi đang chủ động trong cái việc mà điều tra mở rộng.
Các đối tượng này bán ra ngoài thị trường. Các đối tượng đưa ra mức giá giấy phép lái xe mô tô 1,3 triệu đồng một bộ, giấy phép lái xe ô tô giá từ 2,5 đến 4,5 triệu đồng một bộ.
Căn cứ kết quả điều tra xác định, từ tháng 6 đến tháng 10 năm 2022, Phạm Văn Vượng đã tạo ra khoảng
Fanpage thường lấy phần đầu tên là Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe để chạy quảng cáo, nhận cấp, đổi giấy phép lái xe các hạng nhằm lừa đảo, chiếm đoạt tiền của người có nhu cầu đăng ký cấp đổi giấy phép lái xe.
Không học, không được đào tạo về luật giao thông đường bộ và kỹ năng điều khiển phương tiện, nhưng lại có giấy phép lái xe. Thực trạng này gây ra những hệ lụy khôn lường.
Với quy mô như này thì chúng tôi cũng là xác định là một quy mô rất lớn.
Tại vì nó diễn ra trên địa bàn nhiều tỉnh thành trên toàn quốc.
Và còn đối với cái hệ lụy để cho xã hội là thứ nhất là đối là thiệt hại đối với các người mua, đấy là cái đầu tiên.
Cái thứ hai là cái hệ lụy lớn nhất là đối với các người mua, là những người mà không tham gia đào tạo, học tập theo cái quy trình đào tạo sát hạch lái xe.
Thì cái hệ lụy để lại là liên quan đến việc khi các cái người này sử dụng những cái giấy phép lái xe này khi tham gia giao thông thì có sẽ gây ra nguy cơ.
Gây ra những cái tai nạn giao thông.
Giao thông hậu quả khôn lường.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã bán hàng trăm bộ hồ sơ và giấy phép lái xe giả cho nhiều người trên nhiều tỉnh thành phố khác nhau để thu lời bất chính.
Đến thời điểm hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ 127 bộ hồ sơ sát hạch lái xe và giấy phép lái xe các đối tượng đã làm giả để phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đang tiếp tục điều tra, làm rõ hành vi sử dụng giấy phép lái xe giả, đồng thời đưa ra khuyến cáo.
Người dân khi muốn được cấp giấy phép lái xe phải qua đào tạo về lý thuyết và kỹ năng điều khiển phương tiện. Có như vậy mới đảm bảo an toàn cho chính mình và những người xung quanh.